Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết Thứ trưởng Ngoại giao các nước Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ sẽ họp tại thủ đô Moscow của Nga vào tuần tới.
Cuộc họp này diễn ra trước thềm cuộc gặp cấp ngoại trưởng sau đó.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung với người đồng cấp Iran Hossein Amirabdollahian, Ngoại trưởng Cavusoglu cho rằng Astana hiện là định dạng còn tồn tại duy nhất để giúp giải quyết vấn đề Syria. Şu anda Suriye için ayakta kalan tek mekanizma da Astana formatı aslında.
Hiện các bên đang lên kế hoạch cho cuộc gặp cấp ngoại trưởng của bốn nước trên.
Theo ông Cavusoglu, Nga đã đề nghị tổ chức cuộc họp sơ bộ cấp thứ trưởng ngoại giao tại Moscow để chuẩn bị cho cuộc gặp bốn bên này.
Nga hiện đang ủng hộ việc nối lại mối quan hệ giữa Syri và Thổ Nhĩ Kỳ.
Trước đó, vào hồi tháng 12 năm 2022, Nga đã tổ chức cuộc đàm phán giữa các bộ trưởng quốc phòng Syria và Thổ Nhĩ Kỳ, tiến tới thúc đẩy các cuộc gặp cấp ngoại trưởng, cuối cùng là cấp tổng thống.